Vào tháng 12 năm 2017, Thủ tướng Chính phủ đã ra chỉ thị số 45 về một số nhiệm vụ giải pháp cấp bách.
Để khắc phục cảnh báo của Ủy ban châu Âu EC về chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không khai báo và không theo quy định.
Sau gần tròn một năm tích cực thực hiện chỉ thị ở tất cả các bộ ngành chức năng, mà trong đó nòng cốt là Chi cục Thủy sản các tỉnh thành ven biển.
Lực lượng kiểm ngư, hải quân, biên phòng, chúng ta đã đạt được những kết quả tích cực.
Đây được đánh giá là nhiệm vụ cấp bách hiện nay, bởi lẽ nếu không nỗ lực, sau 6 tháng bị gắn thẻ vàng.
Nếu không đáp ứng các yêu cầu của EC, hải sản Việt Nam sẽ bị phạt thẻ đỏ.
Đồng nghĩa với việc là toàn bộ hoạt động xuất khẩu hải sản vào EC sẽ bị cấm.
Thực hiện chỉ thị số 45 của Thủ tướng về khai thác hải sản tại các cảng biển lớn ở Bình Định.
Ngay từ những ngày đầu năm, các tổ chuyên ngành thanh tra kiểm tra, quản lý hành trình trên biển.
Khi xuất bến và đi chòng lọng.
Đã được các cơ quan hữu quan thực hiện thường xuyên và tạo những chuyển biến tích cực.
Cái tổ này cũng đã giúp một phần hạn chế được cái tình trạng khai thác bất hợp pháp và dần đưa vào cái nghề cá của Bình Định nói riêng và cái nghề cá cả nước nói chung đi vào hoạt động theo đúng các cái quy định pháp luật của Việt Nam cũng như các cái quy định mà Công ước Việt Nam là thành viên tham gia. Qua hệ thống máy nhắn tin, các tàu có thể gửi tin nhắn thông báo.
Về bờ vừa để nhận hỗ trợ của nhà nước với các tàu cá xa bờ, cũng để kiểm soát hải trình.
Giải pháp này cùng các biện pháp tuyên truyền trực tiếp đã giúp nhiều ngư dân thay đổi nhận thức.
Tránh vi phạm khai thác thủy sản trái phép tại vùng biển nước ngoài.
Mong muốn là bà con chúng ta phải đồng tâm để khắc phục, để mà thi đua cùng với nước bạn.
Để mà mình rút lại cái thẻ vàng đó để mà mình đạt cái tiêu chuẩn cho bà con ngư dân.
Còn tại Quảng Ngãi, với hơn 5.600 tàu đánh cá trên biển, trong đó hơn 1.500 tàu đánh bắt xa bờ.
Ngư dân Quảng Ngãi có mặt rộng khắp trên tất cả các vùng biển dọc dài đất nước.
Giai đoạn từ năm 2013 đến 2015, số vụ việc ngư dân Quảng Ngãi xâm phạm vùng biển nước ngoài.
Để đánh bắt hải sâm, sò tai tượng nhiều đáng báo động.
Tri cục Thủy sản đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh kiến nghị với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đưa hải sâm vào danh mục cấm khai thác, mua bán vận chuyển trái phép để ngăn chặn đầu ra.
Kết hợp với tăng cường tuần tra, kiểm tra giám sát và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Các tàu cá vẫn còn tái phạm sẽ không được hưởng chính sách hỗ trợ của nhà nước với tàu đánh bắt xa bờ.
Chúng tôi đã phối hợp với cơ quan thủy sản của Úc, họ sẽ qua trực tiếp đến những cái làng chài.
Mà có ngư dân Việt Nam xâm phạm vùng biển Úc để họ trực tiếp họ tuyên truyền, họ tìm hiểu.
Họ có cái biện pháp chấn chỉnh cho nên là cái tình trạng mà tàu cá của ngư dân Quảng Ngãi.
Mà xâm phạm vùng biển các nước ở Úc và Thái Bình Dương là giảm hẳn từ cuối năm 2017 đến nay.
Là không có tàu cá nào của Quảng Ngãi xâm phạm trái phép vùng biển của các nước.
Thời gian qua, hoạt động phối hợp giữa các ngành, đoàn thể và lực lượng vũ trang trên biển.
Đã phát huy hiệu quả rõ rệt trong tuyên truyền, tuần tra, kiểm soát, ngăn chặn tình trạng.
Ngư dân xâm phạm vùng biển cũng như tổ chức cứu nạn kịp thời.
Các nghiệp đoàn nghề cá, tổ đoàn kết, hợp tác cũng được củng cố và nhân rộng.
Giúp gắn kết ngư dân tốt hơn trong khai thác hải sản xa bờ.
Đây cũng là cơ sở để các đoàn kiểm tra của Ủy ban châu Âu có được những đánh giá thực chất.
Và chính xác hơn về tình hình khắc phục thẻ vàng tại các tỉnh thành ven biển vào cuối tháng 10 này.